Thưa quý vị, Chính phủ mới đây ban hành nghị định quy định mức lương tối thiểu vùng.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, người lao động sẽ được tăng lương từ 150 đến 240 nghìn đồng.
Sau vụ việc một cá nhân bị phạt tới 90 triệu đồng vì bán 100 đô la Mỹ tại tiệm vàng tại Cần Thơ.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2019, mua bán dưới 1.000 đô la Mỹ tại tiệm vàng chỉ bị phạt cảnh cáo.
Chương trình hôm nay sẽ bắt đầu bằng những thông tin thị trường.
Sau nhiều phiên giảm giá do bất ổn thị trường thế giới, giá vàng hiện đã có đà tăng nhẹ.
Trong khi các nhà đầu tư đang mong chờ một đợt tăng giá mới.
Vàng SJC tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng thêm 130.000 đồng mỗi lượng so với cuối ngày trước đó.
Giá mua vào hiện ở mức 41,32 triệu đồng một lượng và bán ra 41,54 triệu đồng một lượng.
Tương tự, giá vàng bán lẻ tại Doji.
Hà Nội mua vào 41,3 triệu đồng một lượng và bán ra 41,5 triệu đồng một lượng.
Tăng thêm 100.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ được Ngân hàng Nhà nước công bố giảm nhẹ.
Giá trao đổi đô la Mỹ trong các ngân hàng thương mại và trên thị trường tự do tăng ngược chiều.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ.
Ở mức 23.135 đồng trên đô la Mỹ.
Cùng thời điểm trên, tại thị trường tự do ở Hà Nội.
Đồng đô la Mỹ giao dịch mua bán quanh mốc 23.210 đến 23.225 đồng trên một đô la Mỹ.
Bộ Tài chính vừa khuyến nghị các doanh nghiệp phát hành, các tổ chức cung cấp dịch vụ và nhà đầu tư.
Cần hiểu rõ và tuân thủ quy định của pháp luật về phát hành, đầu tư, giao dịch trái phiếu doanh nghiệp.
Hiểu rõ về đặc điểm của trái phiếu để tránh được các rủi ro có thể gặp phải khi đầu tư trái phiếu doanh nghiệp.
Thông lệ thị trường tài chính cho thấy, trái phiếu doanh nghiệp chỉ phù hợp với các nhà đầu tư có tổ chức.
Nhà đầu tư chuyên nghiệp không phù hợp với nhà đầu tư cá nhân không có khả năng phân tích, đánh giá rủi ro.
Đối với nhà đầu tư cá nhân nhỏ lẻ không có năng lực tài chính và kinh nghiệm đầu tư.
Nên tham gia đầu tư qua các quỹ đầu tư chuyên nghiệp để đảm bảo việc đầu tư an toàn, hiệu quả.
Nghị định 92 về điều kiện kinh doanh hàng không vừa được chính phủ ban hành đã giảm rất sâu tiêu chí vốn tối thiểu.
Để thành lập và kinh doanh hãng hàng không, mở rộng hơn cánh cửa cho các hãng hàng không mới.
Mức vốn tối thiểu để thành lập và duy trì hãng hàng không với quy mô khai thác đến 10 máy bay là 300 tỷ đồng.
Từ 11 đến 30 máy bay cần 600 tỷ đồng, trên 30 máy bay chỉ cần vốn tối thiểu 700 tỷ đồng.
Về quy hoạch mạng lưới không gian bãi đỗ xe ngầm trên địa bàn 4 quận Hoàn Kiếm, Đống Đa, Ba Đình, Hai Bà Trưng.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội đã có công văn đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc dừng triển khai đồ án.
Hiện thành phố đang xem xét để báo cáo, xin ý kiến chỉ đạo của thành ủy.
Lý do về việc dừng triển khai đồ án, theo Sở Quy hoạch và Kiến trúc, Nghị định 37/2010 NDCP và Luật Quy hoạch.
Đều quy định về quy hoạch tổng thể không gian ngầm, do đó không nhất thiết cần phải có một nghiên cứu cục bộ.
Trong tổng thể quy hoạch không gian ngầm của thành phố, trong tổng số 35 đồ án quy hoạch phân khu của thủ đô.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm việc.
Theo hợp đồng lao động, các khoản phụ cấp bổ sung khác, trợ cấp, tiền thưởng do doanh nghiệp quy định.
Thì thực hiện theo thỏa thuận trong hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể hoặc trong quy chế của doanh nghiệp.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, người lao động làm việc ở các doanh nghiệp theo chế độ hợp đồng lao động sẽ được tăng lương.
Từ 150.000 đồng đến 240.000 đồng so với năm 2019. Đồng thời, mức này phải cao hơn ít nhất 7% so với mức lương tối thiểu vùng.
Đối với người lao động làm công việc đòi hỏi đã qua học nghề, đào tạo nghề.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 88/2019 NDCP quy định về mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Trong đó phạt cảnh cáo đối với hành vi mua bán ngoại tệ giữa các cá nhân với nhau mà ngoại tệ mua bán có giá trị dưới 1.000 usd.
nghị định có hiệu lực từ ngày ba mươi một mười hai hai nghìn mười chín
Phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng nếu mua bán ngoại tệ giữa cá nhân với nhau mà ngoại tệ mua bán có giá trị từ 1.000 đô la Mỹ đến dưới 10.000 đô la Mỹ.
Phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng khi mua bán ngoại tệ từ 10.000 đô la Mỹ đến dưới 100.000 đô la Mỹ.
Phạt tiền từ 80 đến 100 triệu đồng nếu mua bán ngoại tệ từ 100.000 đô la Mỹ trở lên tại các tiệm vàng hoặc các cá nhân với nhau.
Thưa quý vị, hãy đón xem những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình trên truyền hình nhân dân.
Qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.